Trong thời gian qua, báo chí đã có phản ánh về việc công ty cổ phần điện tử Asanzo Việt Nam.
Nhập khẩu sản phẩm sản xuất tại nước khác nhưng lại gắn nhãn xuất xứ Việt Nam để bán ra thị trường Việt Nam.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Tài chính, cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chủ trì.
Phối hợp với Bộ Công an, Bộ Công Thương và các cơ quan liên quan khẩn trương kiểm tra xác minh thông tin mà báo chí phản ánh.
Làm rõ các vi phạm để xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Tài chính và Bộ Công Thương chỉ đạo các cơ quan chức năng ra soát lại việc thực hiện quản lý nhà nước.
Và chức trách nhiệm vụ được giao trong vụ việc này, kiểm điểm làm rõ trách nhiệm theo đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính, Bộ Công Thương khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ.
Và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 7 năm 2020.